mười một điện thoại di động sáu xe mô tô các loại và một số đồ vật phục vụ cho việc đánh bạc
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp đồng xoài đã tạm giữ hình sự mười đối tượng
để tiếp tục xác minh làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng để tiếp tục xác minh làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang quyết định tạm giữ hình sự.
Củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án cha ruột bạo hành con.
Người bị tạm giữ là Nguyễn Văn Bình, 41 tuổi, trú tại xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang. Nạn nhân là cháu Nguyễn Thị Thu Cúc, 6 tuổi, con ruột của Bình.
Vào khoảng 19 h ngày 17 tháng 8, do cháu Cúc không chịu ăn cơm nên Bình la mắng.
Dùng cây gỗ đánh vào mông và chân khiến cháu bé kêu khóc.
Chưa dừng lại, Bính tiếp tục dùng khúc sắt dài đánh vào đầu cháu bé.
Hàng xóm phát hiện đối tượng ngược đãi con nên đã báo cơ quan công an.
Lực lượng công an đã có mặt xác minh tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Bình.
Kết quả kiểm tra sức khỏe của cháu bé cho thấy, ngoài vết thương trên đỉnh đầu và hai tay.
Thì hai tay và chân của cháu còn nhiều vết bầm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Trung, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại khối Tân Tiến, phường Lê Mau, tp Vinh, tỉnh Nghệ An về tội mua dâm người dưới 18 tuổi.
Đây cũng chính là đối tượng dựng chuyện con gái 6 tuổi bị xâm hại.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 8, sau quá trình điều tra.
Công an tp Vinh ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với vụ việc Trung tố con gái 6 tuổi bị xâm hại tình dục.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thành Trung thừa nhận toàn bộ sự việc là do mình dựng lên.
Trong quá trình điều tra theo đơn tố giác của Trung.
Cơ quan công an lại nhận được đơn tố giác tội phạm của cô gái sinh năm 2003 quê tỉnh Hậu Giang.
Cho rằng Trung đã nhiều lần mua dâm khi chị này chưa đủ 16 tuổi.
Cô gái này cũng chính là người bị Nguyễn Thanh Trung gửi đơn tố cáo đã cùng nhóm bạn xâm hại tình dục con gái mình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.